Sẽ có quy định để xử phạt hành vi phản cảm trong lễ hội là nội dung của dự thảo nghị định.
Trình chính phủ về quản lý hoạt động của lễ hội sẽ được thực hiện trong năm 2017.
Theo Cục trưởng Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, dự thảo này sẽ được thực hiện.
Trong năm 2017 để mùa lễ hội của năm 2018 sẽ có căn cứ để xử phạt hành vi phản cảm.
Liên quan đến việc xử phạt hành chính với những người tham gia có hành vi không đúng với văn minh lễ hội.
Các quy định về công tác quản lý lễ hội nằm rải rác tại nhiều văn bản.
Tuy nhiên, chế tài xử lý người tổ chức cũng như người tham gia lễ hội thì chưa đầy đủ.
Các hành vi và mức độ xử phạt còn nhẹ.
Vì vậy trong năm 2017, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã chỉ đạo Cục Văn hóa Cơ sở.
Phối hợp với các cơ quan liên quan xây dựng dự thảo nghị định trình chính phủ về quản lý hoạt động lễ hội.
Nghị định này sẽ kế thừa những quy định có ở các văn bản trước đây và có điều chỉnh bổ sung những quy định mang tính răn đe. Bộ Văn hóa Thể thao.
Và Du lịch sẽ hoàn thiện sớm để mùa lễ hội năm 2018 có căn cứ xử phạt.